Chiều nay, cảnh sát Thái Lan thông báo đã phát hiện và vô hiệu hóa một quả bom khác ở thủ đô Bangkok.
Một tuần sau vụ nổ làm hơn 20 người thiệt mạng tại đây.
Người đứng đầu đội rà phá bom của cảnh sát Thái Lan cho biết.
Trưa cùng ngày, đội đã nhận được thông báo về một quả bom ở Sukhumvit 81.
Quả bom này bị bỏ lại trong nhà của một công nhân xây dựng.
Đội rà phá bom đã vô hiệu hóa quả bom.
Chính phủ Thái Lan hôm nay đã phát đi một thông điệp với công dân và cộng đồng quốc tế rằng.
Chính phủ cam kết đảm bảo an toàn cho công chúng.
Các nhân viên an ninh mặc đồng phục và thường phục đã được triển khai tới mọi khu vực nhằm đảm bảo an ninh tối đa.
Ngoài ra, chính phủ Thái Lan cũng khẳng định chính phủ nước này sẽ nỗ lực hết sức.
Nhằm mang đến môi trường an toàn cho khách du lịch, người nước ngoài trong suốt thời gian họ lưu trú tại Thái Lan.